Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái, tính đến hết ngày 13 tháng 10, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 225 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Năm nay số ca mắc bệnh tay chân miệng tăng so với cùng kỳ năm 2018.
Ngành y tế và ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Yên Bái đã xây dựng chương trình phối hợp hành động về phòng chống bệnh tay chân miệng.
Trong các trường học nhằm hạn chế tối đa số trường hợp mắc, bảo đảm sức khỏe cho trẻ.
Theo đó, các cán bộ quản lý giáo dục, cán bộ y tế trường học, giáo viên, học sinh, cha mẹ học sinh và người chăm sóc trẻ.
Đã được các cán bộ y tế cung cấp các kiến thức về bệnh tay chân miệng và được hướng dẫn thực hiện các biện pháp vệ sinh phòng bệnh.
Như vệ sinh nơi ăn nghỉ, học tập, vệ sinh đồ dùng dụng cụ, đồ chơi, thực hiện rửa tay thường xuyên với xà phòng.
Bảo đảm cho trẻ được ăn chín uống chín, không cho trẻ uống chung cốc và ăn chung thìa.
Đây là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất để hạn chế bệnh lây lan ra cộng đồng.